Hiện qua các công trình trọng điểm như cao tốc Hà Nội - Hải Phòng được đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP, tổng mức đầu tư gần 45.000 tỷ đồng với chiều dài 105,5 km.
Đây là tuyến đường ô tô cao tốc hiện đại nối liền thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên, Hải Dương và thành phố Cảng Hải Phòng.
Kết hợp với các tuyến đường quốc lộ và tỉnh lộ khác tạo thành một mạng lưới giao thông đường bộ thông suốt cho vùng đồng bằng Bắc Bộ của Việt Nam.
Một tuyến đường cao tốc do doanh nghiệp Việt Nam làm chủ đầu tư và đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Dự án hầm đèo Cả, một dự án do doanh nghiệp Việt Nam đầu tư, các ngân hàng của Việt Nam thu xếp vốn.
Là một trong những hầm lớn nhất trên tuyến Bắc Nam, sử dụng công nghệ đào hầm tiên tiến nhất hiện nay, mang lại hiệu quả đầu tư.
Dự án cầu Mỹ Lợi bắc qua sông Vàm Cỏ nối liền hai tỉnh Tiền Giang và Long An trên tuyến quốc lộ 50.
Kết thúc hơn 18 tháng thi công đầy gian khó và đã hoàn thành dự án đúng kế hoạch.
công trình cầu mỹ lợi được chính thức khởi công từ cuối tháng một năm hai nghìn mười năm

Đây là dự án được đầu tư theo hình thức BOT do nhà đầu tư của Việt Nam xây dựng.
Gần đây nhất là dự án cao tốc Hải Phòng Hạ Long đi qua cầu Bạch Đằng hoàn thành là công trình có đóng góp cực kỳ lớn.
Cho sự phát triển kinh tế, làm thay đổi cơ cấu kinh tế của cả một vùng.
Với cái nguồn lực của trong nước, các doanh nghiệp Việt Nam hoàn toàn có thể làm được.
Và nếu nhà nước có một cơ chế đúng, quản lý chặt chẽ.
Và cộng với những chính sách đãi ngộ tốt thì hoàn toàn nguồn lực trong nước có thể làm được.
Thông qua cái việc mà tổ chức đấu thầu trong nước thì đây là một cơ hội để các cái doanh nghiệp trong nước tự mình vươn lên.
Cho nó tương xứng với năng lực, tiềm năng.
Và trên thực tế thì rõ ràng có một số cái công trình mà tư nhân đã tham gia rất chất lượng rất cao.
Thưa quý vị, bằng việc đầu tư phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng.
Giao thông, trong đó ưu tiên kêu gọi đầu tư theo hình thức PPP.
Nhiều công trình lớn, hiện đại được đầu tư theo hình thức này với sự tham gia của các nhà đầu tư trong nước.
Đã hoàn thành và được đưa vào khai thác.
Trong đó nhiều công trình vượt tiến độ, không tăng vốn, có nhiều hiệu quả trong kết nối giao thông.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Với dự án cao tốc Bắc Nam, một công trình quan trọng nhận được sự kỳ vọng lớn từ chính phủ và người dân.
Việc huy động nguồn lực trong nước sẽ phải thực hiện như thế nào để bảo đảm lựa chọn nhà đầu tư có năng lực?
Tham gia vào một dự án một cách hiệu quả nhất.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Nguyễn Danh Huy, Vụ trưởng Vụ Đối tác Công tư, Bộ Giao thông Vận tải. Trước hết.
Cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, dự án cao tốc Bắc Nam vì sao Bộ Giao thông Vận tải lại
phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông nguyễn danh huy
bộ trưởng bộ đối tác công tư bộ giao thông vận tải
Cũng như các cái hội nghị mà tiền sơ tuyển thì các nhà đầu tư cũng đặt ra rất nhiều cái yêu cầu về chia sẻ rủi ro.
Về cái trách nhiệm của nhà nước đối với dự án, nhưng mà hành lang pháp lý chúng ta chưa cho phép để làm những việc đó.
Do vậy là trong quá trình sơ tuyển, chúng tôi đã phát hành hồ sơ mời sơ tuyển.

Kết quả đánh giá sơ bộ thì tính cạnh tranh không cao và số lượng nhà đầu tư vượt qua sơ tuyển là không ít.
Đồng thời trong cái tình hình bối cảnh kinh tế chúng ta hiện nay.
Kinh tế vĩ mô, những chỉ số kinh tế vĩ mô rất là tốt.
Và thực hiện cái chủ trương phát huy nội lực trong nước.
Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định hủy đấu thầu quốc tế để sơ tuyển, tiến hành lựa chọn nhà đầu tư trong nước.
Như vậy sẽ vừa là cơ hội vừa là thách thức đối với các nhà đầu tư trong nước.
Vậy ông có tin tưởng được ở năng lực của
Các nhà đầu tư trong nước họ có đủ năng lực về tài chính hay là năng lực về kinh nghiệm để có thể làm thực hiện cái công trình quan trọng này hay không?
Thưa ông? Tôi thì tôi hoàn toàn tin tưởng ngay từ lúc mà sơ tuyển quốc tế.
Thì trong số các cái hồ sơ đấy, chúng ta cũng có đến 16 nhà đầu tư là toàn bộ đều là nhà đầu tư trong nước.
Và tôi nghĩ rằng khi chúng ta mà chuyển sang đấu thầu trong nước nữa.
Tôi hy vọng rằng là sẽ có nhiều nhà đầu tư trong nước tham gia hơn.
Và cũng rất nhiều doanh nghiệp cũng đã tiếp cận tìm hiểu những cái thông tin như thế.
Và qua đánh giá sơ bộ chúng tôi thì.
Các học sinh hoàn toàn có đủ năng lực.
Tất nhiên cũng có những cái khó khăn nhất định.
Đặc biệt là cái khó khăn về huy động vốn của các tổ chức tín dụng.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt.
Có những cái giải pháp để tháo gỡ cho các nhà đầu tư.
Đường cao tốc Bắc Nam là dự án rất quan trọng.
Là một công trình có tính chất cốt lõi, nền tảng để thúc đẩy sự phát triển kết cấu hạ tầng ở Việt Nam.
Vậy Bộ Giao thông Vận tải rút ra bài học kinh nghiệm gì?
Trong việc quản lý tiến độ và chất lượng của công trình này thưa ông?
Thực sự là chúng tôi có rất nhiều bài học trong khoảng 5 năm lại đây.
Đầu tiên là chúng ta phải nói là để mà đáp ứng tiến độ.
Thì các dự án đầu tư hạ tầng giao thông nói chung.
Ảnh hưởng rất lớn đến công tác giải phóng mặt bằng.
Từ công tác giải phóng mặt bằng thì đều chậm tiến độ và dẫn đến đội giá thành.
thì chính vì vậy chúng tôi cũng đã báo cáo thủ tướng chính phủ
Và Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo chúng ta triển khai trước toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng.
Bằng nguồn vốn ngân sách.
Đấy là một khâu tôi cho rằng quyết định rất lớn đến cái tiến độ thành công của dự án.
Vấn đề thứ hai về chất lượng thì chúng tôi trong bộ hồ sơ mời thầu, hồ sơ mời sơ tuyển.
Thì chúng tôi đưa ra những tiêu chí cụ thể, hay nói cách khác là một cái bộ chỉ số KPI.
Đối với từng hạng mục chất lượng để đảm bảo trong quá trình vận hành khai thác.
Đồng thời trong cái hợp đồng chúng tôi ràng buộc những cái điều khoản.
Để thưởng phạt xử lý đối với nhà đầu tư khi không đảm bảo chất lượng.
Và phân định trách nhiệm rõ ràng.
Để đảm bảo rằng là nhà đầu tư phải cung cấp một cái dịch vụ tốt cho người sử dụng.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.